Quốc hội đã thảo luận về chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn.
Phiên thảo luận đã diễn ra dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thảo luận tại hội trường, các đại biểu cơ bản bày tỏ nhất trí cao về sự cần thiết phải thông qua chương trình cho đồng bào dân tộc.
Bởi đây là vùng trũng về kinh tế xã hội của đất nước, kéo dài trong rất nhiều năm chậm được khắc phục.
Theo báo cáo của Chính phủ, thời gian thực hiện chương trình là 10 năm chia làm hai giai đoạn.
Tổng nguồn lực thực hiện giai đoạn 2021-2025 tối thiểu là 137.000 tỷ đồng, trong đó ngân sách trung ương tối thiểu là 104.000 tỷ đồng.
Vốn đầu tư phát triển tối thiểu trên 50 tỷ đồng.
Tổng vốn thực hiện giai đoạn từ năm 2026 đến năm 2030 dự kiến 134.000 tỷ đồng.
Một số đại biểu lo ngại với nguồn lực như trên, có bảo đảm tính khả thi các dự án của chương trình hay không?
Nguồn vốn chủ yếu dựa vào ngân sách.
Ít vốn huy động là không phù hợp tình hình hiện nay. Về nguồn lực thực hiện chương trình, theo tờ trình của Chính phủ, tổng nguồn vốn thực hiện giai đoạn
Tối thiểu là 137.600 tỷ đồng. Nguồn lực thực hiện chương trình chủ yếu là ngân sách trung ương khoảng 105.000 tỷ, chiếm 76,24% mức vốn. Trong khi đó, sự tham gia của các nguồn vốn huy động khác là tương đối nhỏ, khoảng 3.000 tỷ đồng, chiếm khoảng 2,16%. Đề nghị cần bổ sung chính sách thu hút sự tham gia của cộng đồng xã hội, của doanh nghiệp trong chương trình.
Đồng thời có sự cam kết của địa phương đảm bảo bố trí đủ nguồn vốn thực hiện dự án.
Quốc hội thảo luận phê duyệt chủ trương đầu tư chương trình trong cái điều kiện là dự báo thu ngân sách gặp nhiều khó khăn.
Khả năng hụt thu ngân sách lớn.
Chính phủ trình Quốc hội phê duyệt với tổng mức đầu tư tối thiểu và thực hiện phân kỳ đầu tư theo giai đoạn là phù hợp.
Nhưng tổng mức đầu tư tối thiểu của giai đoạn 1 so với khái toán mới đạt trên 40.
Liệu với nguồn lực như vậy thì các mục tiêu đặt ra và chỉ tiêu đặt ra thì có đạt được không?
Đồng thời các đại biểu đề nghị chính phủ làm rõ việc ưu tiên các dự án thực sự cần thiết.
Có trọng tâm trọng điểm, tập trung cho vùng đặc biệt khó khăn, tránh giàn trải lãng phí.
Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội, nhiều đại biểu cũng nhất trí về việc cần cân nhắc đến nguồn vốn.
Cho chương trình mục tiêu.
Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Để không gây áp lực lên ngân sách của nhà nước trong tình hình hiện nay.
Đồng thời giải ngân hiệu quả đúng địa chỉ nguồn vốn.
Mục tiêu khó nhất để mà thực hiện đó là vốn ngân sách để mà đầu tư.
Cái vốn ngân sách này thì trong quá trình thực hiện là nhiều chương trình dự án đã có nhưng mà không đáp ứng được.
Có những.
Nguyên nhân thứ nhất đó là cái nguồn vốn nhiều khi nó phân tán.
Cái nguyên nhân thứ hai đó là cái ngân sách của quốc gia nhiều khi là chưa đáp ứng được.
Và chính vì thế cho nên không đủ để mà cung cấp cho các cái chương trình của mục tiêu quốc gia.
Thế nào được huy động được cái nguồn lực của xã hội hóa trong việc là cung cấp về các cái lĩnh vực cho các cái đồng bào dân tộc.
Để đảm bảo ngân sách có thể cho hài hòa.
Phù hợp với các hoạt động của cả nước. Thì theo tôi thì bên cạnh cái nguồn từ ngân sách, tài chính từ ngân sách.
Thì trong cái chương trình thì cũng cần có những cái phân tích đánh giá và có những cái đề án.
Làm thế nào để có kêu gọi thêm được các nguồn ở xã hội hóa.
Để từ đó có cái cộng đồng cùng để có cái.
Tăng cái tài chính.